Thưa quý vị, vào rạng sáng nay ngày 19 tháng 6, tại khu vực trường tiểu học Trần Quốc Toản thuộc ấp Vĩ Chánh 1.
Phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng đang vận chuyển hàng từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra và truy đuổi, phát hiện và bắt giữ đối tượng tên Nguyễn Khánh Duy.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Ba đối tượng còn lại lợi dụng đêm tối bỏ lại hàng hóa và chạy về phía Campuchia.
Qua lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận đối tượng vận chuyển hàng từ Campuchia về Việt Nam với tiền công là 100.000 đồng.
Qua kiểm tra phát hiện gần đó có phát hiện ba kiện hàng bên trong có chứa ba cục nóng và ba cục lạnh máy điều hòa không rõ nhãn hiệu.
Tổng trị giá tăng vật là 30 triệu đồng.
Ubnd huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Bùi Văn Luyến.
Chủ trại chăn nuôi heo Lưu Luyến đóng tại thôn Hà Lâm, xã Quốc Oai, huyện Đạ Tẻ.
Với số tiền là 39 triệu đồng về các hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Trước đó, từ phản ánh của dư luận về tình trạng trại chăn nuôi heo lưu luyến gây ô nhiễm môi trường ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân địa phương.
Ubnd huyện Đạ Tẻ đã chỉ đạo thành lập đoàn liên ngành tiến hành kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan.
Kết quả trại chăn nuôi heo trên không lưu trữ, cập nhật đầy đủ hồ sơ về quá trình hoạt động chăn nuôi.
Sử dụng thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y, vaccine và các thông tin liên quan khác để đảm bảo truy xuất nguồn gốc.
Không thực hiện kê khai chăn nuôi, không có giấy phép môi trường theo quy định.
Ubnd huyện Đạ Tẻ đã xử phạt ông Bùi Văn Luyến số tiền 39 triệu đồng, đồng thời đình chỉ hoạt động trại chăn nuôi heo 4 tháng 15 ngày.
Buộc ông Bùi Văn Luyến di rời dự án trại chăn nuôi heo này đến địa điểm phù hợp với quy hoạch, phân vùng bảo vệ môi trường.
Khả năng chịu tải của môi trường được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Đây là môi trường này, đây là cái suối của.
Thưa quý vị, tình trạng nổ bình ga mini đã nhiều lần được chúng tôi cảnh báo trong các chương trình đã phát sóng.
Nhưng những vụ tai nạn xuất phát từ bình ga mini vẫn xảy ra.
Và mới đây nhất là tại Bình Phước, một bé gái 5 tuổi đã bị tai nạn nghiêm trọng cũng do bình ga mini phát nổ.
Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo bởi dù biết không đảm bảo an toàn do tái sử dụng nhiều lần.
Thế nhưng rất nhiều người dân vì lợi nhuận hay sự tiện lợi mà vẫn chủ quan tái sử dụng nhiều lần bình ga mini.
Khi bé gái 5 tuổi ở Bình Phước được đưa vào viện, các bác sĩ ghi nhận vết thương xuyên thấu sọ từ đỉnh đầu xuống vùng chẩm.
Dập xuất huyết não, đồng thời có rất nhiều mảnh xương sọ nhỏ trong nhu mô não.
Gia đình bé gái cho hay, bé đang chơi phía sau nhà thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Tại hiện trường, người nhà phát hiện bé nằm dưới đất cùng vết thương ở đầu đang chảy máu.
Cạnh bên là bình ga mini đã nổ.
Trước đó tháng 4 năm 2023, tại Đắk Lắk, một gia đình tổ chức ăn lẩu thì bình ga mini bất ngờ phát nổ.
Hậu quả, 7 người bị bỏng ở nhiều vị trí trên cơ thể phải nhập viện cấp cứu.
tại hiện trường người nhà phát hiện bé nằm dưới đất cùng vết thương ở đầu đang chảy máu
trước đó tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba tại đắk lóc một gia đình tổ chức ăn lẩu thì bình garmini bất ngờ phát nổ
Sau vụ nổ bình ga mini khi khách vào ăn lẩu, 6 người đã bị thương sau vụ nổ.
Phải nhập viện cấp cứu.
Hiện nay, nhiều nhà hàng quán ăn có phục vụ lẩu.
Vẫn bất chấp nguy hiểm khi tái sử dụng nhiều lần bình ga mini.
Những cái vỏ ga này là đều vỏ ga nạp lại này.
Chị phải bỏ đi hết luôn.
Sử dụng cái này là mình cũng sai rồi.
Sử dụng những cái vỏ ga mà nạp lại này là cũng sai rồi.
Chất lượng rỉ, sơn lại.
Thường những bình ga mà tái chế sử dụng.
Là do một số cá nhân kinh doanh ga.
Người ta nạp từ những cái bình ga dân dụng.
Hoặc là bình ga to, nạp sang.
Thì bản chất là cái lượng khí ga mà ở trong bình to.
Với cái khí ga nạp cho bình du lịch.
Là hai loại ga nó có tính chất nổ khác nhau.
Chính vì vậy nên là nếu mà nạp từ bình to sang bình nhỏ.
Thì là cái độ an toàn không cao và nguy cơ nổ rất lớn.
Và đặc biệt là những cái bình nhỏ.
Thì là dùng nhiều lần rồi.
Thì nó có dấu hiệu là hoen gỉ.
Và cái khả năng mà đảm bảo an toàn chống nổ.
Là không đảm bảo.
Vì lợi nhuận do có giá thành rẻ.
Nhiều người dân, nhất là tại các khu nhà trọ công nhân, sinh viên.
Vẫn rất chủ quan khi sử dụng bình ga mini.
Đã qua tái sử dụng nhiều lần.
Cũng vì lợi nhuận mà một số cơ sở kinh doanh.
Đã thu gom vỏ bình ga mini đã qua sử dụng.
Sơn lại những bình ga bị rỉ sét.
Và nạp lại bằng nguồn ga khác.
Với giá rẻ hơn để bán cho khách hàng.
Hiểm họa nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đối với các trường hợp mà các trạm san nạp.
Mà nếu mà không được cấp chứng nhận đủ điều kiện.
Hoặc là đã hết thời hạn của giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Mà anh vẫn tiếp tục tiến hành san nạt.
Thì sẽ bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Còn tại Nghị định số 144 năm 2021.
Của Chính phủ thì cũng đã có quy định.
Trong trường hợp nếu như mà san nạp chết trái phép.
Các chất hàng có nguy hiểm cháy nổ.
Ở đây chính là cái khí đốt hóa lỏng, cái ga. Thì.
Hoặc là cái hành vi.
San nạp mà không đúng nơi quy định.
Và sử dụng các thiết bị chứa không đúng quy định.
Thì cũng sẽ có thể bị xử phạt từ 15 đến 25 triệu đồng.
Hình ảnh nạn nhân của các vụ nổ bình ga mini.
Chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh báo.
Đến những người vẫn có tâm lý chủ quan.
Coi thường sự an toàn của mình và nhiều người khác.
Khi có hành vi tái sử dụng bình ga mini. Xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thể tại hội trường về dự án luật nhà ở sửa đổi. Qua thảo luận vấn đề liên quan đến chính sách về nhà ở xã hội đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu.
Đề nghị chính sách về nhà ở xã hội.
Cần hướng tới các mục tiêu rõ ràng và khả thi hơn.
Cụ thể cần tập trung vào mục tiêu cốt yếu.
Của phát triển nhà ở xã hội.
Đáp ứng nhu cầu có nơi ở phù hợp cho người dân.
Không phải là đáp ứng nhu cầu sở hữu nhà ở.
Nếu quy định nhà ở xã hội.
Chỉ dành cho thuê như kinh nghiệm của các nước.
Thì sẽ không xảy ra tình trạng.
Người có thu nhập cao tranh mua thuê.
Nhà ở xã hội với người có thu nhập thấp.
Không tạo ra sự bất bình đẳng xã hội.
Nên chăng có quy định tách riêng.
Về nhà ở giá rẻ.
Với nhà ở xã hội thì sẽ hợp lý.
Vì nhà ở giá rẻ có thể mua và cho thuê.
Và bản chất là nhà thương mại.
Còn nhà ở xã hội thì chỉ nên để cho thuê.
Có như vậy thì người dân.
Nhất là người có thu nhập thấp ở đô thị.
Mới có hy vọng được tiếp cận nhà ở xã hội.
Về đối tượng được hưởng chính sách.
Hỗ trợ về nhà ở xã hội tại điều.
Nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo.
Cần làm rõ và cân nhắc bổ sung.
Đối tượng được hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở xã hội.
Dự thảo luật.
Cần làm rõ sâu sắc hơn.
Về nội dung chính sách cho từng loại hình đối tượng.
Đáp ứng yêu cầu chung phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó cần xác định rõ.
Và đúng thống nhất nội hàm.
Nhà ở xã hội.
Tôi đề nghị cũng hiểu mở rộng hơn khái niệm.
Về nhà ở xã hội.
Cần tránh quan niệm bất thành văn nhà ở xã hội.
Là nhà ở cho đối tượng loại 2.
Giá rẻ đi cùng với chất lượng kém.
Không đảm bảo các điều kiện sử dụng cho người dân.
Cũng như đã tồn tại.
Ở một số dự án thời gian qua.
Và nhất là vấn đề nhà ở tái định cư.
Gây bức xúc trong dư luận.
Mức giảm trừ gia cảnh đối với thuế thu nhập cá nhân.
Đã không còn phù hợp với sự biến động liên tục.
Của mặt bằng giá chung.
Muốn mua được nhà phải có tích lũy.
Nhưng với nhiều gia đình, mặc dù thu nhập chịu thuế.
Nhưng phần thu nhập còn lại.
Sau khi giảm trừ gia cảnh phải gánh nhiều khoản chi phí.
Như tiền nhà, tiền điện nước, hàng hóa, dịch vụ.
Chi phí cho con đi học.
Nên thực chất họ vẫn là những người.
Có thu nhập thấp khó tiếp cận nhà ở.
Bên cạnh đó, quy định về đối tượng.
Và điều kiện hưởng chính sách hỗ trợ.
Về nhà ở xã hội còn có những điểm.
Chưa thật sự công bằng. Tôi lấy ví dụ.
Quy định chỉ công nhân, người lao động.
Đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Được hưởng chính sách. Như vậy.
Chưa đảm bảo công bằng giữa công nhân trong.
Và ngoài khu công nghiệp.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu.
Cũng đề nghị rà soát quy định về nhà ở.
Lưu trú của công nhân trong dự thảo luật.
Thống nhất với luật đầu tư hiện hành.
Bên cạnh đó cần có quy định về chính sách.
Đối với nhà ở cho thuê do hộ.
Gia đình, cá nhân đầu tư xây dựng.
Thưa quý vị, và chiều nay theo dự kiến.
Chương trình kỳ họp đợt 2, Quốc hội sẽ.
Biểu quyết thông qua luật giá sửa đổi.
Trước đó, theo báo cáo gửi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tiếp thu.
Giải trình các ý kiến góp ý dự thảo luật.
Giá sửa đổi, Chính phủ thống nhất định.
Giá tối đa giá trần với dịch vụ.
Vận chuyển hành khách hàng không nội địa.
Và sách giáo khoa, không đưa mặt hàng.
Sữa dành cho người cao tuổi và thịt lợn.
Vào danh mục hàng bình ổn giá.
Việc giữ giá trần vé máy bay, sách giáo khoa.
Để bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
Người học, đặc biệt là với những người.
Có thu nhập thấp.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, theo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Từ năm 2013 đến nay, giá dịch vụ.
Kiểm định xe cơ giới không thay đổi.
Và trong khi đó lạm phát liên tục tăng cao.
Tiền trượt giá, thậm chí là lương.
Cơ bản thì cũng được tăng nhiều lần.
Việc này đã khiến cho các đơn vị đăng kiểm.
Gặp khó khăn trong xoay sở chi phí hoạt động.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Việc sụt giảm lượng phương tiện.
Đến đăng kiểm trong thời gian vừa qua.
Do thay đổi quy định về chu kỳ kiểm định.
Miễn đăng kiểm lần đầu xe cơ giới.
Cũng đã khiến cho các trung tâm đăng kiểm.
Bị sụt giảm doanh thu và khó khăn.
Trong duy trì hoạt động.
Cục cũng đề xuất tăng giá dịch vụ.
Kiểm định ô tô thêm từ ba mươi.
Đến 220.000 đồng.
Tùy theo loại xe và 50 đồng.
Phí lập hồ sơ với xe miễn đăng kiểm.
Giá lúa gạo tăng giảm trái chiều.
Tại các địa phương.
Sầu riêng Việt có thể mang về 1 tỷ đô la Mỹ.
Đó là những thông tin thị trường.
Đáng chú ý sẽ có trong ngày hôm nay.
Giá lúa gạo hôm nay tại khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long điều chỉnh trái chiều.
Giữa các địa phương.
Theo đó, tại kho An Giang và Cần Thơ.
Giá lúa gạo duy trì ổn định.
Trong khi đó tại Tiền Giang.
Giá lúa có sự điều chỉnh tăng.
Với một số chủng loại lúa.
Theo đó, giá lúa IR.
Tại Tiền Giang tăng 200 đồng một kg.
Lên mức 6.800 đồng một kg.
Trái lại, mức giảm tương tự.
Với jasmine còn 7 đồng một kg.
Vẫn ở mức 6.800 đồng một kg.
Trong khi đó tại Hậu Giang.
Giá lúa điều chỉnh giảm.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam VSA.
Từ ngày 8 tháng 4 đến nay.
Các đơn vị sản xuất thép trong nước.
Đã có 11 phiên liên tiếp.
Nhưng sức tiêu thụ của thị trường.
Vẫn rất yếu.
Nguyên nhân là thị trường bất động sản.
Chưa phục hồi cùng với các dự án đầu tư công.
Vẫn chưa khởi động.
Đồng thời, giá thép giảm do nguyên liệu.
Đầu vào giảm và áp lực giảm giá.
Từ thép Trung Quốc.
Hiệp hội Thép Việt Nam cũng nhận định.
Giá thép giảm là do giá các loại nguyên vật liệu.
Đầu vào cho sản xuất thép.
Cũng đang trong xu hướng giảm.
Đồng thời nguồn cung thép cũng đang khá dồi dào.
Và tình hình hàng tồn kho còn lớn.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Sầu riêng của nước ta có lợi thế sản lượng dồi dào, thu hoạch giải vụ quanh năm, thời gian vận chuyển đến Trung Quốc cũng nhanh hơn.

cũng nhanh hơn so với thái lan
trong năm tháng đầu năm sản lượng sầu riêng tươi xuất khẩu
Được giao triển khai các nhiệm.
tăng bốn mươi một so với cả năm ngoái
tỷ lệ xuất khẩu sầu riêng
Sau khi nhà đầu tư ngoại mua lại mảng này. Thương vụ do tập đoàn Vinacapital làm đầu nối giữa nhà đầu tư Singapore và Nova Group. Với thương vụ mua bán và sáp nhập này, nhà đầu tư ngoại sẽ tiếp quản và khai thác chuỗi thương hiệu cà phê nhà hàng Club.
dự báo năm nay việt nam có thể thu về
Trong số này có thương hiệu kinh doanh cà phê mới nổi như Phindeli, Cà phê Coba, Sài Gòn Casa, từng xuất hiện ở những vị trí đắc địa tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Giá trị thương vụ không được cà.
Nova Group lẫn Vinacapital tiết lộ. Song Vinacapital đóng vai trò môi giới cho nhà đầu tư Singapore. Sau đó phía Vinacapital cũng đóng vai trò giới thiệu nhà quản lý vận hành.
cùng đến với các thông tin
đang chú ý khác đến từ trường quay tp hcm
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất